quyền trẻ em tại các nơi vùng sâu vùng xa miền núi khó khăn còn hạn chế
hay thậm chí tiếng nói của trẻ em khuyết tật bị xâm hại
Những người dân xung quanh chúng ta và chúng ta sẽ lựa chọn một cách sáng suốt và đưa ra một kiến nghị thật là tốt nhất. Chúng ta luôn đặt lên vai người lớn hay xã hội.
trẻ em khuyết tật rất khó có một cuộc sống có bố mẹ như các bạn bình thường khác

Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 111 có thể nói là nơi bất cứ trẻ em nào.
Cũng có thể gọi đến để tố giác, tố cáo các hành vi xâm hại, xâm phạm trẻ em.
Các em có thể nhìn thấy bạn bè của mình, trẻ em xung quanh mình bị xâm hại hoặc chính các em.
Tuy nhiên, thực tế cũng cho thấy sau 2 năm hoạt động, đến nay đầu số 111 nhận trên 2,5 triệu cuộc gọi.
Nhưng cũng chỉ 20% nội dung liên quan đến xâm hại, bạo hành trẻ em.
Thực tế thì sự việc này xảy ra có thể nhiều hơn, song nó chưa phản ánh được thực tế.
Hay những bất cập trong luật pháp và thực tiễn mà việc bảo vệ trẻ em gặp nhiều rào cản.
Các vụ việc xử lý chưa phản ánh đúng tính chất vụ việc.
Giáo dục, các cơ quan tư pháp, lực lượng công an cho các tổ chức xã hội phải quy định rõ.
Chúng ta mới biết được là ở đâu yếu và khâu nào yếu và ai phải chịu trách nhiệm ở trước cái vấn đề.

Gia đình, cha mẹ phải có kiến thức và cũng cần phải cung cấp kiến thức cho chính bản thân trẻ em.
Trẻ em là một tác nhân rất quan trọng để tự bảo vệ mình.
Có lẽ là cái kiến thức, cái kỹ năng của các bậc cha mẹ, của người lớn cũng như của bản thân các cháu.
Trong cái việc phòng chống xâm hại trẻ em cũng như là tự bảo vệ mình là cũng còn có một cái khoảng trống.
Cần phải được lấp đầy càng nhanh, càng khẩn trương càng tốt. Rồi cái hiểu biết về pháp luật.
Báo cáo của một số đoàn công tác giám sát của Quốc hội diễn ra trong tháng 8 đều cho thấy.
Tình trạng xâm hại trẻ em có xu hướng gia tăng và có tính chất phức tạp.
Trong đó, một trong những nguyên nhân chủ quan chính là nhận thức về xâm hại trẻ em của gia đình.
Và của chính trẻ em còn non nớt, chưa đầy đủ.
đình kiến xã hội hay các vấn đề khác cũng như là những nguyên nhân chủ quan
Cũng trở thành rào cản để trẻ em lên tiếng, trẻ em bày tỏ và đưa các vụ việc ra ánh sáng.
Cần một cơ chế giám sát quy định đầy đủ hơn nữa để tăng cường tính chủ động trong công tác bảo vệ trẻ em.
Là điều mà lãnh đạo chính phủ, quốc hội, các bộ, ban ngành và tổ chức quan tâm lắng nghe.
Phần lớn là kế hoạch, kế hoạch triển khai chỉ đạo của Thủ tướng hay là gì thôi.
Thì tôi đề nghị trong công tác quản lý nhà nước trên địa bàn của thành phố.
Là một cái địa bàn là thủ đô.
Có rất nhiều những cái vấn đề mô hình tốt và có thể chúng ta cần phải nghiên cứu.
Để nâng một số những cái quy định lên thành cái văn bản quy phạm pháp luật.
Chúng ta cần có một cái thái độ, cần có một quan điểm thực tế, quyết liệt từ chính quyền.
Là phải đưa ra các biện pháp ngăn ngừa từ xa để nhằm mục đích là ngăn chặn tất cả các nguy cơ.
Có thể xảy đến với các cháu chứ không chỉ chạy theo để giải quyết cái hậu quả đã xảy ra.
Mặc dù hậu quả xảy ra thì chúng ta cũng giải quyết sẽ giải quyết thấu đáo.
Thì tôi tin là như vậy.
Từ vụ việc đó đấy.
Thì Hà Nội đã rút ra cái điều gì trong cái việc quản lý nhà nước?
Và chúng ta có cần phải xây dựng một cái bộ tiêu chí và quy trình chuẩn tắc.
Để có thể áp dụng trên phạm vi rộng để cái môi trường cho trẻ em được an toàn.
Được tránh được tất cả cái điều đáng tiếc xảy ra như thời gian vừa qua hay không.
Tại các diễn đàn quốc gia trẻ em lần thứ nhất diễn ra từ năm 2009 đến nay.
Là diễn đàn trẻ em quốc gia lần thứ sáu.
Quyền tham gia của trẻ em đã thể hiện ngày càng rõ ràng.
Mạnh mẽ và quyết liệt hơn bao giờ hết.
Đặc biệt, đến hiện tại 5 tỉnh, thành phố lớn đã có hội đồng trẻ em.
Để thúc đẩy hơn nữa quyền tham gia của trẻ em trong vấn đề bảo vệ trẻ em.
Và qua các lần diễn đàn, các đề xuất kiến nghị của diễn đàn kỳ trước.
Đều sẽ được nhìn lại và thảo luận điều đã và chưa thực hiện được.
Theo cam kết, đề xuất của trẻ em.
Luật đã quy định rất là rõ rồi là chúng ta phải có bố trí cái người làm công tác.
Bảo vệ trẻ em.
Mà quyền bố trí ấy là do Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Thủ tướng Chính phủ trong cái phiên trực tuyến về vấn đề trẻ em.
Thì đã chỉ đạo là các cấp chính quyền là phải bố trí ngay.
Người làm công tác bảo vệ trẻ em.
Và vừa rồi Ủy ban Quốc gia về trẻ em đấy họp thì Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Là Chủ tịch Ủy ban Quốc gia cũng đã chỉ đạo là phải thành lập.
Cái ban bảo vệ trẻ em ở cấp xã.
Giao cho chủ tịch ủy ban phải là trưởng cái ban đấy.
Và chỉ có cái người đứng đầu phụ trách cái công việc ấy.
Thì chúng tôi nghĩ là nó sẽ dần dần là có những cái chuyển biến tích cực.
Năm nay, sau Diễn đàn Trẻ em Quốc gia 2019 có 22 thông điệp, kiến nghị.
Sẽ được gửi tới các cơ quan tổ chức, các nhà hoạch định chính sách.
Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Sẽ tăng cường giám sát thực hiện các cam kết của chính phủ.
Các bộ ngành và chính quyền địa phương đối với yêu cầu chính đáng của các em.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh là tổ chức đại diện tiếng nói.
Nguyện vọng và thực hiện quyền giám sát việc thực hiện quyền trẻ em.
Bộ Tài chính đã ban hành thông tư 46/2019 có hiệu lực từ ngày 6 tháng 9 năm 2019.
theo thông tư nguồn kinh phí thực hiện quyền giám sát
Thực hiện điều chỉnh lương cơ sở của các cơ quan trung ương được lấy từ nguồn cải cách tiền lương năm 2000.
Tối thiểu 40% thu chế độ được để lại, tiết kiệm 10% chi phí thường xuyên.
Thông tư 106/2019 của Bộ Quốc phòng có hiệu lực từ ngày 8 tháng 9 năm 2019.
Để hướng dẫn điều chỉnh trợ cấp hàng tháng với quân nhân.
Người làm công tác cơ yếu hưởng lương như quân nhân.
Đã phục viên xuất ngũ.
Thông tư 47/2019 tt BTC có hiệu lực từ ngày 20 tháng 9 năm 2019.
Quy định mức thu lệ phí đăng ký doanh nghiệp cấp mới cấp lại.
Thay đổi nội dung giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp.
Giấy chứng nhận đăng ký hoạt động chi nhánh, văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh là 50.000 đồng một lần.
Như vậy, so với trước đây, mức lệ phí này đã giảm 50.
đồng một lần.
Nghị định 63/2019 NDCP có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 năm 2019.
Về xử phạt hành chính trong quản lý sử dụng tài sản công.
Thực hành tiết kiệm, chống lãng phí dự trữ quốc gia và kho bạc nhà nước.
cụ thể phạt tiền từ mười hai mươi triệu đồng nếu tổ chức giao sử dụng xe ô tô

tự nhiên đưa đón người không có tiêu chuẩn đưa đón người không có tiêu chuẩn
Từ nơi ở đến nơi làm việc.
Đến đây, thời lượng của chương trình Tạp chí Lao động và Xã hội tuần này cũng đã kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.